Một nhà dân ở phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa. Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 9, một nhóm thanh niên khoảng 6 người đi trên 4 xe mô tô đến trước nhà anh Vũ Hồng Quang ở khu phố 11A phường Tân Phong để tìm người.
Sau khi vòng qua vòng lại nhiều lần trước cổng nhà, nhóm này gọi người trong nhà anh Quang ra nói chuyện.
Khi anh Quang và nhóm bạn cùng người thân vừa mở cửa thì nhóm thanh niên đã rút súng bắn liên tiếp ba phát về phía anh Quang.
May mắn cả ba phát súng đều bị trượt, không gây thương vong.
Ngay sau đó 6 đối tượng lên xe tẩu thoát.
Qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai vỏ đạn và hai viên đạn.
Bước đầu anh Quang cho biết vụ việc có thể xuất phát từ tranh chấp đất đai giữa nhóm bạn cũng như người thân trước đó với một số đối tượng.
Tối ngày 1 tháng 10, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam ông Nguyễn Hải Nam.
Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4 và ông Lâm Hoàng Tùng, giảng viên trường đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm sát tại tp hcm.
Để điều tra về hành vi xâm phạm chỗ ở người khác.
Theo điều 158 Bộ luật Hình sự.
Cơ quan công an quận 1 cũng đã tiến hành khám xét nhà riêng của ông Nguyễn Hải Nam tại một chung cư cao cấp trên đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó thu giữ nhiều hồ sơ, tài liệu liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9, nhóm một người trong đó có ông Nguyễn Hải Nam và ông Lâm Hoàng Tùng đã đến ngôi nhà số 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Quận 1 tp hcm để bắt ba đứa con của bà Hoàng Thị Thu Thảo đưa lên taxi nhưng bất thành.
Sau đó chiếm giữ ngôi nhà từ đó đến nay, bà Thảo đã có đơn tố cáo ông Tùng, ông Nam cùng những người liên quan.
Đến chiều ngày 27 tháng 9, Công an quận 1 đã khởi tố vụ án xâm phạm nơi ở của người khác.
Đồng thời, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Hải Nam vì có liên quan đến vụ việc này.